Tòa nhân dân tỉnh Đắk Nông đã đưa ra xét xử sơ thẩm 13 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, lợi dụng sơ hở của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Trụ sở tại quận 4 tp hcm, trong việc cho vay vốn trực tuyến tín chấp bằng số điện thoại.
Từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 4 năm hai nghìn mười chín.
Trần Văn Kiều trú tại thành phố Gia Nghĩa với vai trò chủ mưu cầm đầu đã cấu kết với các bị cáo trên.
Làm giả các loại giấy tờ chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu, hồ sơ vay vốn giả để vay tiền của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Quá trình giải ngân cho vay có nhiều hồ sơ khách hàng không thanh toán nợ.
Nên ngân hàng Thịnh Vượng đã cử nhân viên xác minh nhưng không tìm được các khách hàng này.
Vì vậy, ngân hàng đã gửi đơn tố cáo hành vi vi phạm của các đối tượng đến cơ quan công an tỉnh Đắk Nông.
Với thủ đoạn trên, Kiều cùng các đối tượng liên quan đã làm giả 108 bộ hồ sơ vay vốn của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Rồi chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Văn Kiều 23 năm tù, các bị cáo còn lại chịu mức án từ 2 năm 6 tháng đến 14 năm tù giam.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu vừa triệt xóa thành công một điểm đá gà nằm sâu trong các vườn nhãn, bắt giữ 16 đối tượng có liên quan.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang 16 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống trên địa bàn ấp Rồng Giữa B, xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 3 con gà đá, 20 xe gắn máy, số tiền gần 60 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Thời gian qua, tình hình tội phạm nói chung và tội phạm trộm cắp.
Nói riêng trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã được kiềm chế và kéo giảm.
Tuy nhiên, tội phạm trộm cắp tài sản vẫn còn chiếm tỷ lệ cao với phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi.
Và để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đầu tuần tháng 7 năm 2021, khi đi thăm đồng trở về nhà, ông Nguyễn Đức Thuần sinh năm.
1956, trú tại thôn Núm, xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang, phát hiện 74 triệu đồng và một cây vàng SJC để trong két sắt của gia đình đã bị mất.
Ra mà nói cũng có chút mất cảnh giác vì là tôi nghĩ là không đi đâu lâu mà lại không khóa cổng, không khóa cửa, không đóng cổng. Đây là một điều là cũng là mất cảnh giác. Tôi nên có cái chia sẻ với mọi người là nên đề cao cảnh giác tốt hơn, mà để tài sản cũng nên có một cách để tốt hơn tôi, vì tôi đã có cái sơ suất. Vào cuộc điều tra một ngày sau, lực lượng công an thành phố Bắc Giang đã xác định đối tượng thực hiện vụ trộm cắp trên là Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1983, trú tại phường Trần Nguyên Hãn, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, Dũng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tôi đã lấy chìa khóa mở ra và phát hiện ở bên.
Trong két sắt có 74 triệu đồng.
Tôi đút vào túi quần, sau đó thì tôi nhìn thấy có một miếng vàng SJC, loại một lượng vàng.
Tôi đút vào túi quần, sau đó thì tôi đi ra ngoài cổng.
Gần đây nhất vào cuối tháng 9 năm 2021, trên địa bàn huyện Hiệp Hòa liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp, chủ yếu là các tài sản thang sắt, dây điện.
Cầu máy gặt lúa, xe lôi. Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng ban đêm và sơ hở của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp.
Nhận định đây là những đối tượng hoạt động chuyên nghiệp, liều lĩnh, gây bức xúc cho quần chúng nhân dân.
Công an huyện Hiệp Hòa đã đấu tranh và làm rõ thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên là một nhóm có 5 đối tượng.
Buổi trưa hoặc buổi đêm, buổi tối thì họ không để người họ để ở ngoài cửa hoặc là gần cửa.
Người ta không đóng khóa, thì chính vì thế thì là một cái tạo điều kiện để cho bọn em lấy đồ vật đấy, dễ dàng lấy đồ vật đấy.
Từ các vụ án trên có thể thấy thủ đoạn của tội phạm trộm cắp tài sản không mới.
Chủ yếu các đối tượng thường lợi dụng sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân trong việc trông coi, bảo vệ tài sản.
Đặc biệt là ở những nơi gần đường giao thông hoặc những công trường, nơi vắng người qua lại để trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, gần đây, tội phạm trộm cắp tài sản đang có xu hướng câu kết, móc nối giữa các đối tượng trong và ngoài địa bàn.
Hoặc hình thành ổ nhóm hoạt động liên tuyến, liên hiệp và khép kín.
Từ khâu trộm cắp đến tiêu thụ tài sản trộm cắp, gây khó khăn cho công tác điều tra, xử lý và thu hồi tài sản bị mất.
Thủ đoạn của chúng bây giờ thì nó không đơn thuần là trộm cắp theo kiểu nhỏ lẻ hoặc là.
Hoạt động đơn lẻ mà chúng sẽ có sự cấu kết từ 2 cho đến có thể là đến 4 đối tượng tham gia thực hiện hành vi phạm tội.
Và chúng cũng có cái sự phân vai trong cái vấn đề thực hiện hành vi.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Điều quan trọng nhất vẫn là ý thức cảnh giác của mỗi người dân trong việc tự bảo quản tài sản.
Tránh để xảy ra những tình huống sơ hở, tạo điều kiện cho kẻ xấu lợi dụng, thực hiện hành vi phạm tội.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành triệt phá đường dây số đề quy mô lớn.
Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện tại nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiền, trú tại phường An Khê.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức số đề và đã bắt giữ Hiền cùng với Nguyễn Thị Thu Anh trú tại quận Hải Châu.
Qua đấu tranh, Hiền khai nhận đường dây gồm 5 người cầm cái, thông qua một ứng dụng trên điện thoại thông minh để nhận tịch từ các đầu mối bên dưới nhắn tin lên.
Nguyễn Hữu Toàn, 23 tuổi, trú tại quận Hải Châu, được thuê để nhận tịch, tổng hợp, đối chiếu kết quả xổ số và mở bảng Excel tính toán số tiền thắng thua hàng ngày cho các nhà cái.
Mọi giao dịch đều được các đối tượng chuyển khoản ngân hàng.
Số tiền làm cái mỗi ngày xác định từ 500 đến 700 triệu đồng, tổng số tiền ước tính trên 3 tỷ đồng.
Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa kịp thời ngăn chặn một vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Trước đó nhận được tin báo có nhóm đối tượng ở xã Hành Thịnh, huyện Nghĩa Hành mang theo hung khí đang chuẩn bị kéo về thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành hỗn chiến.
Lực lượng công an huyện Nghĩa Hành đã khẩn trương tổ chức bao vây chốt chặn.
Các đối tượng trên đường đến thị trấn Trợ Chùa đã bị vây chặn truy bắt. Lần lượt 16 đối tượng được đưa về công an xã Hành Thịnh ngay sau đó.
Các đối tượng khai nhận do trước đó có mâu thuẫn trên mạng xã hội nên đã thách chiến với nhóm thanh niên ở thị trấn Trợ Chùa.
Hiện vụ việc đang được công an xã Hành Thịnh điều tra xử lý.
Sau giãn cách xã hội cũng là thời điểm các đối tượng lợi dụng sơ hở của người dân để thực hiện hành vi phạm tội.
Đặc biệt là tại các địa bàn nông thôn có diện tích rộng, nhiều khu cụm công nghiệp.
Lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự nông thôn.
Giúp nhân dân yên tâm lao động sản xuất, ghi nhận tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Ngày 5 tháng 10, trên địa bàn thị trấn Trúc Sơn xảy ra vụ trộm cắp tài sản trị giá gần 10 triệu đồng.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, công an thị trấn Trúc Sơn nhanh chóng tiến hành các biện pháp nghiệp vụ và triệu tập đối tượng nghi vấn.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Trịnh Duy Hùng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vì nhà ông Đăng không có ai ở nhà thì cháu mới đi sang để xem có cái gì để lấy được không, để bán được lấy tiền, để kiếm tiền mua đá chơi.
Thì cháu bước chân sang thì cháu thấy hai cái điện thoại ở dưới nền nhà mang dưới trường cấp ba.
Sau giãn cách thì các chốt kiểm soát đã được dỡ, do vậy là các loại tội phạm sẽ trở lại hoạt động.
Các loại tội phạm này sẽ tập trung vào các hành vi như trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản, cố ý gây thương tích và đòi nợ thuê, vân vân.
Các địa bàn tập trung phạm tội như có thể là các đơn vị công sở, đặc biệt là các trường học.
Chỉ từ tháng 9 đến nay.
Công an huyện Chương Mỹ đã điều tra khám phá hàng chục vụ phạm pháp hình sự.
Sau đợt dịch thứ tư, trên địa bàn huyện chủ yếu xuất hiện loại tội phạm trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản, đòi nợ thuê.
Chương Mỹ là một đoạn thuần lông có tuyến đường quốc lộ đường Hồ Chí Minh.
Cơ bản thì cũng chưa phát hiện tội phạm mới, nhưng tuy nhiên cái tội phạm mà lợi dụng sau giãn cách thì chủ yếu vẫn là trộm cắp tài sản, xâm phạm cái sở hữu của người dân.
xâm phạm với sở hữu của người dân
Để đảm bảo an ninh nông thôn sau dịch, lực lượng công an đã tăng cường đấu tranh, tấn công chấn áp tội phạm.
Tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, khép kín tuyến địa bàn, kịp thời phát hiện, chấn áp, bắt giữ, xử lý các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đặc biệt, đẩy mạnh tuyên truyền bằng nhiều hình thức giúp người dân nâng cao cảnh giác, ý thức chấp hành pháp luật.
Chúng tôi chỉ đạo công an các lực lượng từ huyện đến cơ sở tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến.
Để người dân nắm được phương thức thủ đoạn mới trong thời gian sau giãn cách.
Đặc biệt là chúng tôi yêu cầu các lực lượng phải tập trung tuần tra, không để các loại tội phạm lợi dụng.
Trong thời gian sau giãn cách để gây ra các hành vi vi phạm pháp luật và tội phạm trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội đang thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch.
Vừa phát triển kinh tế, người dân đã bước đầu quay lại hoạt động sản xuất.
Bên cạnh công tác đấu tranh của lực lượng công an thì sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Ý thức của người dân sẽ tạo nên phong trào đấu tranh phòng chống tội phạm sâu rộng trong cộng đồng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự và phát triển kinh tế tại địa phương, từng bước chiến thắng đại dịch bệnh.
Với hành vi cố ý gây thương tích, công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với đối tượng Trần Văn Chính, 21 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn trong quá trình làm việc với anh Trần Thanh Sang và Phan Hữu Phước.
Nên chiều tối ngày 29 tháng 8 năm 2020, Phước đã rủ Chính, Lê Trọng Phúc, Nguyễn Trọng Nguyễn.
Chặn đường đánh anh Sang gây thương tích 11% rồi bỏ trốn.
Chiều ngày 10 tháng 10 năm 2021, Chính bị công an huyện Nhơn Trạch bắt quả tang khi đang trốn tại.
Tại một nhà máy ở khu công nghiệp Nhơn Trạch, còn Phan Hữu Phước và Lê Trọng Phúc đã bị công an huyện Nhơn Trạch.
Bắt vào giữa tháng 9 theo quyết định truy nã.
Với hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, Nguyễn Văn Vọng, nguyên giám đốc và Lê Hải Hùng.
Đang là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cà phê Ea Sim ở xã Ea Cơ Tu.
Huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm.
Giam 4 tháng để điều tra.
Công ty cà phê Ea Sim là đơn vị hạch toán độc lập thuộc Tổng công ty Cà phê Việt Nam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong hai niên vụ cà phê 2011-2012 và 2015-2016, ông Vọng với vai trò là giám đốc công ty.
Đã ký khống và hợp thức hóa 4 chứng từ chi tiền vận chuyển thu hoạch cà phê với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Cũng theo kết quả điều tra, đối với số tiền hơn 400 triệu đồng lập khống vào năm 2012, trong quá trình xác minh tin báo, ông Vọng đã nộp lại 250 triệu đồng, ông Hùng nộp lại hơn 152 triệu đồng để khắc phục hậu quả. Riêng số tiền gần 658 triệu đồng lập khống vào năm 2016 thì Tổng công ty Cà phê Việt Nam đã có công văn cho phép công ty cà phê Ea Sim xuất toán ra khỏi chi phí sản.

xuất toán ra khỏi chi phí sản xuất kinh doanh chuyển qua kỹ quỹ thi đua khen thưởng